Quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Bỉm Sơn, Thanh Hóa cho biết.
Tính đến chiều 18 tháng 10, đã ghi nhận 86 ca mắc COVID-19, trong đó có 37 học sinh và giáo viên.
Theo đó, đến cuối ngày 18 tháng 10, ngành giáo dục thị xã Bỉm Sơn cùng các đơn vị liên quan.
Truy vết được 2.455 F1 là học sinh và 304 F1 là giáo viên.
Để hạn chế thấp nhất các nguy cơ lây lan trong cộng đồng, nhất là lây lan trong trường học.
Kể từ ngày 15 tháng 10, hơn 15.000 học sinh các cấp ở thị xã Bỉm Sơn đã tạm dừng đến trường để phòng chống dịch COVID-19.
Tại xã Quang Trung, thị xã Bỉm Sơn, nơi ghi nhận hai ca lây nhiễm đầu tiên trong cộng đồng.
Đến nay trên địa bàn xã đã ghi nhận 33 trường hợp mắc covid mười chín, trong đó có 19 học sinh.
Đây đều là học sinh của trường tiểu học và trung học cơ sở Quang Trung.
Hiện toàn bộ 844 học sinh mầm non, tiểu học và trung học cơ.
Sở Quang Trung đã được cho nghỉ học để phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến chiều 18 tháng 10, xã Quang Trung đã khẩn trương phối hợp lực lượng chức năng.
Truy vết được 604 trường hợp F1, 2 281 trường hợp F2, trong đó chủ yếu là các cháu học sinh lớp 2 và lớp 4.
Các trường hợp F1 là học sinh được theo dõi, cách ly tại gia đình và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Hiện ngành giáo dục thị xã Bỉm Sơn đã chuẩn bị sẵn sàng kế hoạch tổ chức dạy học, ứng phó diễn biến dịch COVID-19.
Theo đó, đối với lớp 1, lớp 2 sẽ ưu tiên tổ chức dạy học trên truyền hình và không thực hiện kiểm tra, đánh giá định kỳ trong khoảng thời gian này.
Đối với học sinh lớp 3 đến lớp 9, tổ chức dạy học trực tuyến là chủ đạo.
Dạy trên truyền hình là bổ trợ, ưu tiên dạy trên truyền hình cho học sinh các lớp cuối cấp.
Ngoài ra hướng dẫn học sinh sử dụng các nguồn học liệu số.
Các trường tiểu học, trung học cơ sở, liên cấp tiểu học và trung học cơ sở sẽ triển khai đến giáo viên hệ thống phần mềm dạy học trực tuyến.
Để đảm bảo cho hoạt động dạy học của thầy và trò trong các nhà trường để thực hiện.
Riêng với bậc học mầm non, ngành giáo dục thị xã Bỉm Sơn không tổ chức dạy học trực tuyến đối với trẻ mầm non.
Nhưng vẫn yêu cầu các nhà trường duy trì hoạt động kết nối với gia đình, trẻ em bằng kênh liên lạc phù hợp.
Ông Mai Thế Trị, Phó Chủ tịch Ubnd thị xã Bỉm Sơn cho biết.
Thị xã đang phối hợp với ngành giáo dục chuẩn bị cài đặt phần mềm dạy học trực tuyến.
Tới địa bàn 8 xã phường, đảm bảo cho công tác dạy và học trong thời gian học sinh và giáo viên không thể đến trường.
Ủy ban nhân dân thị xã Bỉm Sơn cũng đang tích cực chuẩn bị thêm khu cách ly.
Chưng dụng một số trường học mầm non để phục vụ công tác cách ly tập trung phòng chống dịch.
Ngày 17 tháng 10, tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Trong 24 giờ qua, trên địa bàn ghi nhận 25 bệnh nhân mắc covid mười chín mới.
Trong đó ổ dịch phức tạp ở thị xã Bỉm Sơn ghi nhận thêm 13 ca.
Nâng tổng số bệnh nhân tại ổ dịch này lên 62 bệnh nhân.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp đang tiếp tục khẩn trương truy vết.
Tổ chức cách ly giám sát chặt chẽ các trường hợp F1 F2.
Và đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm cho toàn dân trên toàn thị xã Bỉm Sơn.
Để tách f ra khỏi cộng đồng một cách nhanh nhất.
Hiện tất cả các bệnh nhân đã được chuyển cách ly điều trị tại Bệnh viện điều trị COVID mười chín số 1 tỉnh Thanh Hóa.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa, tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Địa phương ghi nhận 662 ca mắc covid mười chín cộng dồn.
Người điều trị khỏi ra viện, 5 ca tử vong.
Số bệnh nhân còn lại đang điều trị tại bệnh viện điều trị covid mười chín số 1 tỉnh Thanh Hóa.
Chiều 18 tháng 10, UBND tỉnh Thanh Hóa đã ban hành công văn điều chỉnh một số biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trong đó có nội dung không kiểm tra giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa, thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ, hướng dẫn của Bộ Y tế.
Và chủ động thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh trên địa bàn.
Chủ tịch ubnd tỉnh điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín như sau.
Không kiểm tra giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Và giấy tờ khác đối với người đi qua các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín.
Không thực hiện xét nghiệm tại các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Trừ các trường hợp có biểu hiện nghi ngờ nhiễm sars cov hai.
Các trường hợp đến từ địa bàn có dịch cấp độ 4, vùng cách ly y tế, vùng phong tỏa hoặc cá nhân có nhu cầu.
Tạm dừng hoạt động các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín.
Tại thị trấn Vân Du, huyện Thạch Thành, xã Nga Điền, huyện Nga Sơn.
Xã Phú Thanh, huyện Quan Hóa, xã Hải Hà và xã Trường Lâm, thị xã Nghi Sơn.
Với việc kiểm soát người từ các vùng dịch trở về địa phương.
Tại các chốt kiểm soát liên ngành trên quốc lộ 1A tại khe nước lạnh, thị xã Nghi Sơn, Dốc Xây, thị xã Bỉm Sơn.
Và trên đường Hồ Chí Minh tại xã Xuân Bình, huyện Như Xuân, xã Thạch Lâm, huyện Thạch Thành, ga Thanh Hóa và ga Bỉm Sơn.
Cảng hàng không Thọ Xuân được thực hiện như sau.
Tăng cường hướng dẫn, giám sát, hỗ trợ, khai báo y tế dưới mọi hình thức.
Bằng bản giấy hoặc các ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Hướng dẫn người về từ các vùng dịch cấp độ 2, 3, 4 khi về địa phương phải khai báo ngay với trạm y tế.
Thông báo với chính quyền địa phương để thực hiện các biện pháp cách ly y tế phù hợp.
Vận hành hoạt động các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín ra vào tỉnh.
Một cách linh hoạt, sáng tạo, phù hợp với tình hình mới.
Nhằm quản lý, kiểm soát có hiệu quả người, phương tiện đi về, đi ra từ vùng có dịch.
Đảm bảo tối đa thuận tiện cho lưu thông hàng hóa và các hoạt động phát triển kinh tế xã hội.
Các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp nhận thông tin cá nhân, nơi cư trú, số điện thoại của người về từ vùng dịch.
Sau đó thông báo cho ban chỉ đạo phòng chống dịch các huyện, thị xã, thành phố biết.
Để tiếp nhận người và tổ chức áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Người có phương tiện cá nhân chủ động đi về địa phương, không dừng, nghỉ dọc đường.
Và thực hiện ngay việc khai báo tại trạm y tế nơi cư trú.
Phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Các nội dung nêu trên thực hiện từ 0 giờ 0 phút ngày 19 tháng 10 năm 2021.
Các nội dung không đề cập tại công văn này.
Tiếp tục thực hiện theo các văn bản trước đây của Trung ương, tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh.
Cho đến khi có thông báo mới.
Chủ tịch ubnd tỉnh yêu cầu giám đốc các sở, trưởng các ban, ngành cấp tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, các cơ quan đơn vị và nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Thực hiện nghiêm các nội dung trên.
Bí thư Tỉnh ủy Thanh Hóa Đỗ Trọng Hưng khẳng định.
Xuất phát từ tình hình thực tiễn cũng như theo chỉ đạo của Trung ương.
Thanh Hóa cần phải có lộ trình thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Để chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Với mục tiêu cao nhất là bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của người dân.
Vừa khôi phục và đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Gắn với bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thanh Hóa phấn đấu trong thời gian sớm nhất.
Phải bao phủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín cho người dân từ mười tám tuổi trở lên.
Đồng thời triển khai tiêm phòng cho trẻ em dưới mười tám tuổi theo quy định.
Trong thời gian tới, Thanh Hóa sẽ phòng chống dịch theo ba quan điểm chủ đạo.
Trước hết, phải phát huy vai trò của người dân là trung tâm, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Thứ hai là phải thống nhất trong toàn tỉnh để thực hiện việc thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín với lộ trình phù hợp, khả thi.
Thứ ba, phòng chống dịch covid mười chín là chiến lược thường xuyên, lâu dài.
Trong đó tiêm chủng, xét nghiệm, cách ly điều trị là điều kiện tiên quyết.
Đồng thời tiếp tục thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K và áp dụng công nghệ trong phòng chống dịch.
Đồng thời, Bí thư Tỉnh ủy Thanh Hóa nhấn mạnh, ngay trong tối 18 tháng 10.
Ubnd tỉnh Thanh Hóa cần có quyết định khẳng định một số vấn đề quan trọng.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Đó là Thanh Hóa phải công bố cấp độ dịch hiện nay của tỉnh.
Căn cứ theo tỷ lệ ca mắc covid mười chín trên 100 dân thì Thanh Hóa đang ở cấp độ 1.
Nhưng do độ bao phủ vaccine của tỉnh hiện đạt thấp, mới chỉ khoảng 30% dân số trên 18 tuổi.
Được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Nên tổng hợp các tiêu chí thì Thanh Hóa hiện đang ở cấp độ 2, tức là vùng vàng.
Thanh Hóa sẽ tiếp tục duy trì các chốt kiểm soát người trở về từ vùng dịch.
Trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn thị xã Nghi Sơn và thị xã Bỉm Sơn.
Trên đường Hồ Chí Minh thuộc địa bàn huyện Như Xuân và huyện Thạch Thành.
Tại cảng hàng không Thọ Xuân và ga Thanh Hóa.
Nhiệm vụ của các chốt là hướng dẫn, phân luồng người từ vùng dịch vào địa bàn tỉnh.
Thông tin cho các địa phương để áp dụng biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Đồng thời tổ chức xét nghiệm cho những người có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín.
Và những người có yêu cầu.
Trừ những trường hợp này thì người từ địa phương khác vào Thanh Hóa.
Không phải xuất trình giấy tờ chứng nhận âm tính, không phải test nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Người dân hãy ra đường.
Khi thật sự cần thiết.
Thực hiện đúng 5K theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.